Ngày 23 tháng 9 tại trung tâm thành phố Điện Biên Phủ, Bộ Công an, Ủy ban nhân dân tỉnh Điện Biên.
Tập đoàn Điện lực Việt Nam phối hợp tổ chức tổng kết chương trình làm mới tu sửa 613 ngôi nhà.
Cho hộ nghèo là đồng bào các dân tộc thiểu số ở huyện Nậm Pồ, tỉnh Điện Biên.
Từ đầu tháng 6 năm 2020 đến nay, các cơ quan trên địa bàn tỉnh Điện Biên đã huy động được hơn 680 cán bộ công chức.
Trực tiếp tham gia hỗ trợ làm nhà cho nhân dân.
Bằng sự cố gắng của các cơ quan đơn vị, sau hơn 2 tháng thực hiện, đến nay toàn huyện Nậm Pồ có thêm 613 hộ nghèo dân tộc thiểu số.
Được hỗ trợ làm mới, sửa chữa nhà ở kiên cố, vững chắc.
Được biết, cũng tại tỉnh Điện Biên, từ cuối năm 2019, các nhà tài trợ ủng hộ 54 tỷ đồng để làm nhà cho gần 1.200 hộ nghèo huyện Mường Nhé.
Từ kết quả thực hiện chương trình làm nhà cho hộ nghèo Mường Nhé, Bộ Công an đã kêu gọi triển khai chương trình làm nhà cho hộ nghèo.
Ở hai huyện Mường Tè, tỉnh Lai Châu và Vân Hồ, tỉnh Sơn La.